Thời gian gần đây, cụm từ công nghiệp 4.0 được nhắc đến nhiều.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư được cho là đã bắt đầu từ vài năm gần đây.
Tập trung chủ yếu vào sản xuất thông minh dựa trên các thành tựu đột phá trong công nghệ thông tin.
Công nghệ sinh học và công nghệ nano.
Tuy nhiên thực tế ở Việt Nam, trải qua cả một quá trình lịch sử phát triển của đất nước.
Công nghiệp hiện nay cơ bản chưa thoát khỏi 2.
Sau đây là những phân tích của các chuyên gia công nghiệp và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cơ khí điện.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất diễn ra vào nửa cuối thế kỷ 18 và gần nửa đầu thế kỷ 19.
Với thay đổi từ sản xuất chân tay đến sản xuất cơ khí do phát minh ra động cơ hơi nước.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai diễn ra vào nửa cuối thế kỷ 19 cho đến khi đại chiến thế giới lần thứ nhất xảy ra.
Với thay đổi từ sản xuất đơn lẻ sang sản xuất hàng loạt bằng máy móc chạy với năng lượng điện.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba với sự ra đời của sản xuất tự động dựa vào máy tính.
Thiết bị điện tử và internet.
Như vậy, nhìn vào ba cuộc cách mạng công nghiệp đã đi qua.
Có thể khẳng định, ngành cơ khí Việt Nam có những bước tiến bộ về những mặt nhất định.
Đó là việc chế tạo kết cấu thép, thiết bị phi tiêu chuẩn.
Cùng với đó, chúng ta cũng có những tiến bộ rất lớn về việc đóng tàu.
Chúng ta đang ở cái nền tảng 2.0.
Thậm chí là một số cái doanh nghiệp trong ngành cơ khí điện thì nó đang nằm ở cái nền tảng 1.0 hay 1.5.
Nghĩa là từ quản trị và đến máy móc thiết bị.
Nó vẫn đang ở cái mức độ là thập kỷ 1980 trở về trước.
Nên nếu chúng ta chưa chuyển đổi được qua 2.0 hay là 2.
Mà chúng ta nghĩ ngay đến cái 4.0.
Thì những cái lỗ hổng về mặt trình độ, về mặt vốn, về mặt hạ tầng là một cái bài toán khó giải quyết.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư được cho là đã bắt đầu từ vài năm gần đây.
Cuộc cách mạng này tập trung vào sản xuất thông minh dựa trên các thành tựu đột phá trong các lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ nano, với nền tảng là các đột phá của công nghệ số.
Vậy các doanh nghiệp Việt Nam đã và sẽ làm gì để thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4?
Công nghiệp 4.0 sẽ ảnh hưởng rất nhiều về vấn đề lao động trong những giai đoạn sắp tới. Những giai
Những lao động giản đơn sẽ dần dần bị cắt đi.
Mà luôn luôn yêu cầu những lao động có yêu cầu kỹ thuật cao hoặc là có một cái năng khiếu riêng về bản thân con người.
Theo tôi được biết thì cái 4.0 nó sẽ làm cho những cái hệ thống máy móc của chúng ta nó trở nên thông minh hơn.
Và khi đó thì chúng ta sẽ khai thác nó một cách hiệu quả hơn nữa.
Thì để đi được sang 4.0 thì là một trong những cái bước mà chúng ta cần chuẩn bị.
Đó là chúng ta phải hệ thống hóa.
Các cái hạng mục ở trong các cái công ty, giảm thiểu bớt những cái lao động chân tay.
Ngành sản xuất cơ khí điện Việt Nam thì nói chung trước đây là nó ở cái mức thấp.
Và thật ra cho tới hiện nay thì gọi là cái mức của nó cũng còn ở cái mức thấp.
Nhưng mà nó đang trong một cái giai đoạn chuyển mình phát triển rất là tốt.
Bởi vì do nhu cầu xã hội, do định hướng của các doanh nghiệp và do sự đánh giá lại của nhà nước.
Có sự tương tác, có sự hỗ trợ để các doanh nghiệp cơ khí điện là phát triển để phục vụ cho sự phát triển chung của các ngành kinh tế.
Có thể nói, để công nghiệp hóa thành công, nhất định phải phát triển ngành cơ khí.
Cùng với việc ban hành chính sách, định hướng phát triển, nhà nước cũng cần giao cho doanh nghiệp trong nước thực hiện các dự án.
Bởi nếu doanh nghiệp đầu tư mua thêm máy, chính họ sẽ trưởng thành vì có thị trường, tự đào tạo để phát triển.
Có như vậy, lĩnh vực cơ khí điện của Việt Nam mới có thể.
Từng bước tiếp cận của cách mạng công nghiệp 4.